Theo Bộ Công Thương, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa 11 tháng của năm nay ước tính đạt hơn 473 tỷ đô la Mỹ.
Vì vậy, kim ngạch xuất nhập khẩu cán mốc 500 tỷ đô la Mỹ trong tháng 12 này được đánh giá là hoàn toàn khả thi.
Tính đến thời điểm này, kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam đã hoàn thành 91,8% so với mục tiêu đề ra từ đầu năm.
Hàng hóa Việt Nam đã tiếp tục khai thác các thị trường truyền thống và phát triển thêm nhiều thị trường mới từ việc tận dụng các FTA.
Kết quả này được cho là do việc không ngừng cải cách thủ tục hành chính, tạo hành lang thông thoáng cho doanh nghiệp hoạt động.
Dự báo năm 2019 này sẽ tiếp tục là năm cả nước xuất siêu với cán cân thương mại cao nhất từ trước đến nay, đạt khoảng 9 tỷ đô la Mỹ.